Sáng nay, Quốc hội cho ý kiến vào những vấn đề còn tồn tại nhiều quan điểm khác nhau của dự án luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Theo ý kiến của đa số đại biểu, ban soạn thảo cần cân nhắc và rà soát lại nhiều quy định trong dự thảo.
Đặc biệt là quy định về đánh giá tác động môi trường và giấy phép môi trường.
Từ những ảnh hưởng của đợt lũ lụt miền Trung trong thời gian gần đây, những sự cố môi trường xảy ra tại nhiều địa phương.
Ô nhiễm môi trường nước gây thiệt hại đến nhiều mặt của đời sống kinh tế xã hội.
Cho ý kiến vào dự án luật lần này, nhiều đại biểu đề nghị giao cho Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh phối hợp với các bộ.
Cơ quan ngang bộ thẩm định các dự án thuộc thẩm quyền phê duyệt chủ trương đầu tư, quyết định đầu tư của các bộ, cơ quan.
Trong cái bối cảnh chúng ta đang chứng kiến những cái hậu quả do thiên tai để lại của khu vực miền Trung.
Thì cho thấy rằng là cái sự cố về môi trường, những cái tác động của môi trường theo cái chiều hướng xấu.
Nó có những nhiều nguyên nhân, nhưng trong đó chắc chắn là có những nguyên nhân do cái khâu.
Đánh giá tác động môi trường của một số dự án của chúng ta đã chưa được thấu đáo.
Tôi thì tôi ủng hộ cái phương án 2, tức là cái phương án này là giao cho Ủy ban nhân dân cấp tỉnh phối hợp với các bộ.
Cơ quan ngang bộ thẩm định sẽ thuận lợi cho việc đánh giá thẩm định.
Bởi vì Ủy ban nhân dân cấp tỉnh thì sẽ nắm rõ mức độ tác động của dự án đến môi trường tại địa phương.
Về giấy phép môi trường, nhiều ý kiến đại biểu đề xuất dùng một loại giấy phép, giảm đầu mối trong quản lý.
Tuy nhiên, vẫn có đại biểu đề nghị có giấy phép xả nước thải vào công trình thủy lợi.
Sẽ phân định rõ trách nhiệm của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn, đảm bảo chất lượng nguồn nước thủy lợi.
Việc cung cấp sản phẩm dịch vụ thủy lợi là hợp đồng dân sự.
Vì vậy, nếu giao ngành Tài nguyên Môi trường thực hiện cấp giấy phép xả thải vào công trình thủy lợi.
Thì sẽ dẫn đến việc quản lý nhà nước về công trình thủy lợi do hai ngành quản lý là tài nguyên môi trường.
Chịu trách nhiệm về chất lượng nước và ngành nông nghiệp phát triển nông thôn chịu trách nhiệm về số lượng nước do trong các công trình thủy lợi.
Nếu chia tách hai vấn đề này về số lượng và chất lượng như vậy sẽ không bảo đảm tính khoa học, chồng chéo về chức năng nhiệm vụ.
Và sẽ dẫn đến việc vướng mắc khó khăn trong quá trình triển khai thực hiện.
Tại phiên thảo luận, ý kiến cũng đề nghị dự án luật liên quan đến nhiều lĩnh vực và còn nhiều ý kiến.
Quan điểm trái chiều. Để bảo đảm tính khả thi, Quốc hội nên cân nhắc xem xét thông qua dự án.
Luật này theo quy trình hai kỳ họp.